Trung Quốc đã xác nhận 52 ca tử vong do bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 và 406 ca nhiễm bệnh.
Trong ngày 25 tháng 2, giảm mạnh so với một ngày trước đó. Thông báo sáng nay cho hay toàn bộ số.
Ca tử vong hôm 25 tháng 2 đều ở tỉnh Hồ Bắc. Trong khi đó, cơ quan y tế Hàn Quốc thông báo.
Có thêm 169 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 ở nước này lên 1.1.
Ca. Như vậy, tính đến thời điểm này, Hàn Quốc là quốc gia ghi nhận số ca lây nhiễm SARS-CoV-2.
Lớn nhất ngoài Trung Quốc đại lục. Cập nhật mới nhất cho thấy Hàn Quốc đã có ca tử vong thứ 12.